Hiện nay thì đã ghi nhận 3 nhân viên y tế nhiễm COVID-19 và mới đây nhất là một bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 từng điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai, nơi có 2 nhân viên y tế mắc COVID-19.
Và điều này thì cho thấy là môi trường bệnh viện bắt đầu có sự lây nhiễm chéo, đòi hỏi việc phòng chống COVID-19 tại các bệnh viện cần phải được kiểm tra, kiểm soát một cách cụ thể cũng như là cẩn thận hơn.
Môi trường bệnh viện, nhất là những cán bộ y tế ở tuyến đầu chống dịch, thì nguy cơ lây nhiễm COVID-19 luôn thường trực. Bởi các bác sĩ ngày ngày điều trị cho rất nhiều bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 với tần suất thời gian liên tục.
Bên cạnh đó, các bệnh viện mỗi ngày có thể có từ vài trăm đến vài nghìn ca bệnh đến khám. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc lây nhiễm trong bệnh viện cũng đã được ngành y tế cảnh giác cao độ và có sự chuẩn bị khi xảy ra.
Trong các vấn đề tập huấn thì khối bệnh viện, khối điều trị cũng như là khối dự phòng.
Cũng đã nhắc lại rất là nhiều lần cái điều này, tức là phải đảm bảo cái công tác an toàn cho cán bộ thông qua cái việc là chúng ta phải có trang bị bảo hộ, và trang bị bảo hộ nó phải đủ tốt, người mà sử dụng trang bị bảo hộ phải là đủ kinh nghiệm cũng như là đủ kỹ năng để làm.
Ngoài cái việc mà chúng ta dự phòng ra thông qua cái hình thức để tránh lây nhiễm thì bản thân những người thầy thuốc chúng tôi là cũng đều phải quan tâm đến sức khỏe của mình, để nếu như có bất cứ điều gì bất thường là phải có cái biện pháp là kiểm tra ngay.
Ngay sau khi ghi nhận các ca bệnh là những nhân viên y tế, Bộ Y tế đã có những hành động cụ thể để tăng cường kiểm soát phòng chống COVID-19 trong môi trường bệnh viện, ngăn ngừa tối đa việc lây nhiễm chéo. Bộ Y tế cũng đã có.

Độ cách ly sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Liên quan đến vấn đề điều trị, hiện cả nước có 15 cơ sở y tế đang tham gia điều trị cho bệnh nhân nhiễm COVID-19, nhiều nhất là Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương với 46 bệnh nhân.
Bộ Y tế cũng nhấn mạnh yêu cầu các bệnh viện rà soát lại toàn bộ quy trình, ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm chéo COVID-19 cho các y bác sĩ, cũng như bảo đảm việc phòng dịch trong môi trường bệnh viện.